Liên quan đến việc phát hiện và triệt phá vụ vận chuyển hơn 300 kg ma túy đá, vào chiều nay tại thành phố Đồng Hới, Công an tỉnh Quảng Bình đã tổ chức trao thưởng cho các tập thể cá nhân đạt thành tích xuất sắc.
Tại buổi lễ, lãnh đạo Công an tỉnh Quảng Bình đã công bố thư khen của Thượng tướng Lê Quý Vương thay mặt lãnh đạo Bộ Công an chúc mừng các tổ công tác đã lập chiến công trong vụ bắt giữ đối tượng cùng tang vật ma túy.
Trong thư, Thứ trưởng Lê Quý Vương nhấn mạnh đây là chiến công xuất sắc, thể hiện tinh thần khẩn trương, kiên quyết đấu tranh trấn áp tội phạm, phát huy có hiệu quả sức mạnh tổng hợp của các tầng lớp nhân dân và hệ thống chính trị cơ sở của Công an tỉnh Quảng Bình trong việc đấu tranh phòng chống tội phạm.
Tại buổi lễ, lãnh đạo Công an tỉnh Quảng Bình đã công bố quyết định của Bộ Công an khen thưởng cho 4 đơn vị. Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình đã trao thưởng bằng khen cho các tập thể cá nhân xuất sắc cùng 60 triệu đồng tiền thưởng.
Giám đốc Công an tỉnh Quảng Bình tặng giấy khen cho cán bộ chiến sĩ đã tham gia vây bắt đối tượng và tang vật vụ án. Trước đó, vào lúc 13 giờ ngày 12 tháng 10, tổ tuần tra kiểm soát thuộc Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Bình đã phát hiện xe ô tô do đối tượng Sạnh Vàng điều khiển chứa 12 bao tải với.
lãnh đạo ubnd tỉnh quảng bình đã tham gia vây bắt đối tượng và tăng vật vụ án trước đó vào lúc mười ba h ngày mười hai tháng mười tổ tuần tra kiểm soát thuộc phòng cảnh sát giao tùy đá